Dùng những thân keo sống làm chỗ bám cho tiêu, tạo độ che mát và cũng là nguồn cung cấp thức ăn cho dê.
Ngược lại, phân dê lại được dùng để bón cho những trụ tiêu.
Đây là mô hình nông nghiệp đang được hàng trăm hộ nông dân trồng tiêu tại Bình Phước áp dụng.
Với đàn dê gần 50 con đã cung cấp nguồn phân bón dồi dào cho vườn hồ tiêu 6 hectare.
Của gia đình ông Phạm Văn Lý ở thôn 5, xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Mỗi năm gia đình ông Lý cũng có thêm thu nhập hàng chục triệu đồng từ việc bán dê giống và dê thương phẩm.
Hồ tiêu được bón từ phân dê trở nên xanh tốt, dư lượng chất hóa học trong hạt được giảm thiểu một cách tối đa. Chúng tôi đã trồng những cây keo, cây cẩm để thứ nhất là giảm cái chi phí trồng ban đầu trồng hồ tiêu, cái thứ hai là đảm bảo được cái cây che bóng mát cho hồ tiêu trên 40%. Thì lợi dụng.
Vào cái việc mà cái cây trụ sống như thế thì gia đình tức là kết hợp chăn nuôi dê để tạo ra một cái nguồn phân hữu cơ.
Lại quay bón phục vụ trở lại cho cái cây hồ tiêu.
Thì qua được các cái kỹ sư của cái công ty Nét người ta hướng dẫn về cái cách ủ, xay phân dê, dùng máy xay nghiền phân dê.
Rồi than, rồi cách ủ phân, đấy, tạo ra một cái lượng phân hữu cơ vi sinh.
Rất là có giá trị để phục vụ ngược lại cho cây hồ tiêu, đảm bảo được cái tiêu sạch, hữu cơ sạch, bền vững, giảm được cái chi phí cho cái người nông dân.
Không chỉ gia đình ông Lý, hiện có hàng trăm hộ dân trồng tiêu tại Bình Phước áp dụng mô hình này bởi hiệu quả tích cực mà nó mang lại.
Thật ra cây nọc sống thì hàng năm cũng vẫn phải tỉa bớt đi để cho đảm bảo cái vườn tiêu nó có đủ ánh sáng.
Và cũng đảm bảo cho cái việc mà không bị lây chéo những cái bệnh.
Chẳng hạn như thế, thì bà con tận dụng những cái nguồn từ cái nọc sống này để phát triển cái nuôi dê.
Và tôi cho rằng cái mô hình này rất là hiệu quả, bởi vì là rõ ràng là trong khi cái chăm sóc mà cây tiêu.
Để chăm sóc cái nọc sống thì chúng ta lại có một cái nguồn thức ăn rất là dồi dào cho dê.
Bình Phước hiện đang có khoảng 14.500 hectare diện tích hồ tiêu. Trong định hướng phát triển trong ngành hồ tiêu.
Địa phương này chủ trương chú trọng chất lượng và xây dựng.
Thương hiệu nhằm giúp sản phẩm có sức cạnh tranh tốt trên thị trường.
Cũng nhờ có nguồn phân hữu cơ dồi dào từ đàn dê mà phong trào sản xuất tiêu sạch.
Tiêu hữu cơ đang phát triển mạnh ở địa phương này, thay cho phương thức sản xuất tiêu còn nhiều hạn chế trước đây.